Bị phương án nếu các tỉnh xung quanh đồng loạt thực hiện chỉ thị 16. Liên tiếp bắt giữ.
Các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy tại Sơn La và Lâm Đồng. Trong phần tin tức quốc tế, các quốc gia điều chỉnh chiến lược chống Covid-19. Sau đây là nội dung chi tiết. Thưa quý vị và các bạn, trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh trọng điểm phía Nam có đông dân cư, đông khu công nghiệp, khu chế xuất, vào sáng ngày hôm nay 15 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chủ trì hội nghị trực tuyến thường trực Chính phủ với 27 địa phương phía
Tại hội nghị, đại diện lãnh đạo các bộ ngành địa phương có liên quan đã thông tin về tình hình dịch bệnh hiện nay, những khó khăn vướng mắc cần tháo gỡ trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính ghi nhận những ý kiến hết sức tập trung, tâm huyết, có chất lượng, thể hiện tinh thần xây dựng cao của các phó thủ tướng, lãnh đạo các bộ, ngành, địa phương.
Thủ tướng yêu cầu nhanh chóng khoanh vùng, xét nghiệm, cách ly, dập dịch, tập trung cứu chữa kịp thời, hiệu quả cho các bệnh nhân để giảm tối đa ca tử vong, thực hiện chiến dịch tiêm vaccine kịp thời, an toàn, hiệu quả, khoa học, không để người dân nào đói cơm, thiếu áo.
Giữ vững an ninh trật tự bằng bất cứ giá nào, kiểm soát tốt biên giới và tại các khu cách ly, không để lây lan dịch bệnh, không gây lây nhiễm trong cộng đồng, ứng dụng công nghệ mạnh mẽ, chặt chẽ, không gây phiền hà cho nhân dân, không gây ách tắc trong giao thông, bảo vệ vững chắc các khu công nghiệp, không để đứt gãy chuỗi sản xuất, cung ứng toàn quốc và toàn cầu.
Về những nhiệm vụ cụ thể, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu các địa phương thành lập ngay các trung tâm cứu trợ, đường dây nóng, tổ tình nguyện để hỗ trợ người dân mọi lúc, mọi nơi, mọi vấn đề.
Các bộ ngành phối hợp với các địa phương triển khai các giải pháp không để ách tắc giao thông, cung ứng đầy đủ hàng hóa thiết yếu phục vụ nhân dân vùng dịch, tháo gỡ những vướng mắc về cơ chế, thể chế để việc chi tiêu, mua sắm phục vụ phòng chống dịch đảm bảo đúng chế độ nhưng linh hoạt, sáng tạo trên tinh thần không tư lợi mà chỉ có lợi cho nhân dân, đất nước.

Thông tin cập nhật về tình hình dịch COVID-19, thưa quý vị và các bạn, trong ngày hôm nay 15 tháng 7 đã có thêm 64 bệnh nhân mắc COVID-19 ở nước ta được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 9.688 ca.
Và tính đến nay, tổng cộng đã thực hiện tiêm chủng hơn 4,1 triệu liều vaccine phòng COVID-19, trong đó số người đã được tiêm mũi 1 là hơn 3,8 triệu người. Số người đã được tiêm đủ 2 mũi là 286.772 người.
Tối nay 15 tháng 7, Việt Nam ghi nhận thêm 1.922 ca mắc COVID-19, nâng tổng số mắc trong ngày lên 3.416 ca.
Chiều nay 15 tháng 7, Bộ Công an phối hợp với Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và Bệnh viện Bạch Mai tổ chức hội nghị tập huấn trực tuyến về tiêm chủng các loại vaccine phòng COVID-19 cho lực lượng cán bộ y tế Công an Nhân dân.
Hội nghị được truyền trực tuyến từ điểm cầu Bộ Công an tới Công an 36 tỉnh thành phố trong toàn quốc.
Để kịp thời cung cấp kiến thức và kỹ năng về tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho đội ngũ cán bộ y tế công an nhân dân, đặc biệt là các loại vaccine mới như Sputnik V, Sinopharm, Pfizer, Moderna.
Bộ Công an đã phối hợp với Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và Bệnh viện Bạch Mai tổ chức hội nghị tập huấn tiêm chủng lần này.
Thông qua hội nghị tập huấn sẽ cung cấp cho đội ngũ bác sĩ, y sĩ, điều dưỡng công an nhân dân những kiến thức quan trọng và kỹ năng về an toàn tiêm chủng các loại vaccine phòng COVID-19.
Bao gồm thông tin về từng loại vaccine phòng COVID-19, cách thức tổ chức thực hành tiêm vaccine COVID-19 an toàn, phòng chẩn đoán và xử lý phản vệ sau tiêm chủng.
Sau khi được tập huấn, các cán bộ y tế Công an Nhân dân có trách nhiệm tổ chức tiêm chủng an toàn cho cán bộ chiến sĩ của đơn vị, địa phương và hỗ trợ các đơn vị khác khi được yêu cầu, đảm bảo tiến độ tiêm chủng vaccine của Bộ Công an cũng như tham gia mạnh mẽ vào chiến dịch tiêm chủng của cả nước.
Trước diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Tại các địa phương trên cả nước đều đã chủ động thành lập các chốt để kiểm soát người và phương tiện di chuyển từ vùng dịch.
Trong đó lực lượng công an được giao nhiệm vụ là nòng cốt, tổ trưởng tổ công tác.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn trong quá trình thi hành công vụ.
Thế nhưng với trách nhiệm được giao, các cán bộ chiến sĩ tại các điểm chốt phòng chống dịch đang thực hiện rất hiệu quả nhiệm vụ kiểm soát người, phương tiện đi từ vùng dịch, đảm bảo thông thương hàng hóa, cung ứng các mặt hàng thiết yếu cho người dân.
Từ 6 giờ ngày 14 tháng 7, Hà Nội bắt đầu triển khai việc thiết lập 22 chốt kiểm soát tại các cửa ngõ lớn ra vào thủ đô nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan vào thành phố.
Tính đến 14 giờ ngày hôm nay đã kiểm soát hơn 13.000 lượt phương tiện và yêu cầu 102 phương tiện vận tải từ các vùng dịch quay đầu xe do không đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch.
trực tiếp kiểm tra công tác phòng chống dịch covid mười chín tại một số chốt kiểm soát
Số chốt kiểm soát ra vào thủ đô vào sáng ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cũng đánh giá rất cao tinh thần trách nhiệm của các lực lượng tham gia phòng chống dịch.
Trong đó có lực lượng công an với vai trò là tổ trưởng tổ công tác và là lực lượng nòng cốt.
Địa bàn chốt vào các cửa ngõ thủ đô ra quân là công an làm cái tổ trưởng.
Cả những cái bộ phận liên quan như là y tế, các đồng chí thấy là rất nhiều cái nỗ lực và chắc chắn là nắng mưa và cái lưu lượng rất lớn như là cái.
Trạm Pháp Vân chẳng hạn là trên 60.000 xe một ngày.
Thì một cái mặt là chúng ta nắm được và quản lý các cái di biến động để từ đó kiểm soát được các mầm bệnh từ các khu vực vùng dịch vào trong địa bàn thành phố.
Sau ngày đầu tiên thiết lập 22 chốt chống dịch trên địa bàn thành phố Hà Nội, không xảy ra ùn tắc tại các tuyến giao thông trọng điểm, tuyến quốc lộ.
Tuy nhiên, với lưu lượng phương tiện giao thông lớn, có chốt kiểm soát phải hơn 1.000 phương tiện.
Trong khi lực lượng thường trực mỗi chốt chỉ có 4.
Cán bộ chiến sĩ công an cùng các cán bộ y tế, thanh tra giao thông, quân đội.
Với cái số lượng này mà ra để dừng xe, để hướng dẫn cho xe vào trong cái vị trí đỗ thì là rất thiếu.
Do vậy mà ngay sau sáng nay thì một số đơn vị cũng đã bổ sung thêm quân số.
Thứ hai là cái phối hợp nó nhuần nhuyễn hơn.
Khó khăn nữa là trong cái điều kiện thời tiết mà lượng xe nó quá đông.
Liên tục là chúng ta phải nhìn, phải quan sát, phải dừng xe.
Hướng dẫn đi vào chỗ cái vị trí để kiểm tra y tế.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp như hiện nay.
Các địa phương trên cả nước đều đã chủ động thành lập các chốt để kiểm soát người và phương tiện di chuyển từ vùng dịch.
Các tổ công tác đều có lực lượng cảnh sát giao thông làm tổ trưởng.
Mỗi ngày, hơn 1.500 lượt cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông đang được tăng cường tại các điểm chốt trên cả nước.
Riêng đối với thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo.
Các điểm chốt kiểm soát phòng chống dịch nhưng phải có phương án tạo luồng xanh đảm bảo thông thương hàng hóa.
Cung ứng các mặt hàng thiết yếu cho người dân, tránh cứng nhắc dẫn đến đứt gãy các chuỗi cung ứng gây bức xúc cho người dân.
Đối với cả địa phương Thành phố Hồ Chí Minh, nơi mà cái dịch bệnh diễn ra.
Hết sức phức tạp thì lực lượng cảnh sát giao thông thì cũng đã căng mình tổ chức các cái chốt thường trực ở các cái chốt.
Và trong cái quá trình kiểm soát.
Thì anh em cũng rất là chủ động, linh hoạt và đảm bảo cái luồng xanh cho những cái phương tiện vận tải ra vào từ các cảng bến, đưa hàng đi, hàng đến, vân vân.
Và có thể nói là cái việc mà không để cho cái sản xuất đứt gãy cũng là một trong những cái thành công vừa kiểm soát dịch mà vừa đảm bảo được cái vận tải lưu thông.
Trên tinh thần chỉ đạo của chính phủ, lãnh đạo Bộ Công an, chính quyền các địa phương, lực lượng chức năng khi thi hành công vụ đảm bảo linh hoạt.
Không ngăn sông cấm chợ.
Không gây phiền hà cho nhân dân, nhưng sẽ kiên quyết xử lý đối với các trường hợp không chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Nhằm chủ động ngăn chặn dịch bệnh COVID-19 lây lan, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội đã tổ chức rà soát và lấy mẫu xét nghiệm phát hiện SARS-CoV-2.
Để đánh giá nguy cơ, giám sát trọng điểm tại cộng đồng với các đối tượng nguy cơ cao.
Và từ ngày hôm nay đến hết ngày 19 tháng 7, dự kiến sẽ có khoảng 10.000 người được lấy mẫu.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại bến xe Yên Nghĩa, ngay trong sáng nay, Trung tâm Y tế quận Hà Đông đã phối hợp với Ban Quản lý bến xe.
Lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ lái xe, phụ xe và nhân viên của bến xe để sàng lọc sớm nguy cơ mắc covid mười chín.
Được biết, hiện tất cả các tuyến xe đi và đến vùng dịch đã dừng hoạt động.
Tại bến xe thì tổ chức các vị trí để bố trí các nước rửa tay, diệt khuẩn.
Đối với hành khách và lái phụ xe đến bến xe hoạt động.
Còn đối với hoạt động vận tải thì chúng tôi tuyên truyền vận động các nhà xe, lái phụ xe và các hành khách từ các tỉnh về Hà Nội.
Chấp hành nghiêm chỉnh công tác phòng chống dịch bệnh và bố trí coi như là tổng hợp danh sách hành khách của các tỉnh về bến xe.
Để báo cáo với cơ quan quản lý Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Những người tham gia lấy mẫu được cán bộ y tế đo thân nhiệt, hướng dẫn khai báo y tế.
Giữ khoảng cách.
Thực hiện nghiêm các biện pháp chủ động phòng chống dịch COVID-19.
Test cho tất cả những đối tượng có nguy cơ cao ở quanh khu vực bến xe.
Đây là đối tượng lấy của chúng tôi.
Hôm nay là 150 trường hợp theo giao của từ Sở Y tế.
Phường thì vẫn đang lấy mẫu theo cái chỉ đạo của Sở Y tế.
Và các trường hợp đi từ các cái vùng có dịch về, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh thì vẫn đang thực hiện theo đúng cái chỉ đạo của Sở Y tế.
Vẫn đang thực hiện lấy mẫu.
Theo Sở Y tế Hà Nội, các đối tượng thuộc diện phải lấy mẫu xét nghiệm gồm.
Công nhân làm việc tại khu công nghiệp Bắc Thăng Long, Đông Anh, cư trú trên địa bàn các quận huyện.
Người làm dịch vụ vận tải, lái xe, phụ xe đường dài, nhân viên bán vé.
Người làm việc thường xuyên tại một số bến xe lớn của thành phố hoặc lái tàu.
Nhân viên phục vụ, kiểm soát trên tàu hoặc tại nhà ga.
Tiểu thương, người thường xuyên làm việc tại các chợ đầu mối, chợ dân sinh trên địa bàn các quận, huyện, thị xã.
Người làm dịch vụ bảo vệ chuyên nghiệp tại các công ty cung cấp dịch vụ bảo vệ.
Tổng số người được lấy mẫu xét nghiệm dự kiến hơn 10.000 người.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày 13 tháng 7 năm 2021 thì Hà Nội thực hiện cái việc ra quyết định cách ly tại nhà.
Đối với những người đi từ Hồ Chí Minh về và chúng tôi thực hiện xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV 3 lần.
Trong thời gian cách ly 14 ngày tại nhà.
Đối với người đi từ vùng có dịch về và nếu có triệu chứng ho, sốt, khó thở.
Thì liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất để được quản lý, giám sát và xử trí kịp thời.
Chỉ tính riêng từ ngày 5 tháng 7 đến nay, thành phố Hà Nội đã ghi nhận 97 trường hợp nhiễm COVID-19.
Trong khi diễn biến dịch còn đang phức tạp ở các tỉnh phía Nam, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu người dân nâng cao ý thức trong công tác phòng chống dịch.
Những người đi về từ vùng dịch cần nghiêm túc khai báo y tế.
Và thực hiện các biện pháp cách ly theo đúng yêu cầu của Bộ Y tế.
có những khó khăn vất vả nhưng ở đâu đó vẫn có những hành động đẹp và giản dị

Nhân lên tình yêu thương, niềm tin vào cuộc sống.
Và hy vọng những câu chuyện ngắn mà chúng tôi chia sẻ với quý vị trong tiểu mục Mệnh lệnh trái tim ngày hôm nay.
Sẽ giúp quý vị và các bạn có thêm những năng lượng tích cực trong mùa dịch này.
Những ngày này, thành phố Cần Thơ đang thực hiện giãn cách xã hội.
Bức ảnh này được chụp vội khi một người dân chứng kiến sự việc.
Dù không rõ mặt nhân vật, nhưng câu chuyện phía sau lại khiến nhiều người xúc động.
Cụ bà năm nay đã 85 tuổi.
Vì không biết chợ đã bị phong tỏa, vẫn đem ít măng của nhà ra chợ bán.
Trong lúc làm nhiệm vụ, thấy cụ đi lại khó khăn, lại đang trong thời điểm giãn cách.
Hai cán bộ cảnh sát giao thông huyện Phong Điền đã hỏi thăm, mua măng giúp, đưa cụ đi mua thuốc và chở cụ về tận nhà.
Những hành động nhỏ nhưng tràn đầy sự sẻ chia trong mùa dịch.
Còn đây là hình ảnh được ghi lại tại một nút giao thông ở Hà Nội.
Trong dòng xe hối hả ngược xuôi, một hành động giản dị nhưng lại phần nào nhân lên những giá trị tốt đẹp của cuộc sống.
trong phần tiếp theo

trong phần tiếp theo
Giữ các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy tại Sơn La và Lâm Đồng.
Trong phần tin tức quốc tế, các quốc gia điều chỉnh chiến lược chống Covid-19.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng trong quá trình làm nhiệm vụ tại bản Thống Nhất A, xã Thôm Mòn, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La vừa phát hiện và.

Việc đấu tranh thành công chuyên án buôn bán sử dụng ma túy, tàng trữ pháo nổ.
Đã kịp thời ngăn chặn loại tội phạm gieo rắc cái chết trắng, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đặc biệt trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 như hiện nay.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Lão đã tạm giữ hình sự Vũ Văn Mạnh để điều tra.